các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết đã chỉ đạo ngành chức năng vào cuộc xác minh xử lý thông tin liên quan đến đoạn clip đăng tải trên mạng xã hội Facebook.
Ghi lại cảnh người đàn ông có những hành vi không chuẩn mực đối với các học sinh nữ của trường trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Liên quan đến sự việc, bà Ngô Thị Thanh Hoa, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật cho biết.
Người đàn ông trong clip là cán bộ của trường và hiện bị tạm đình chỉ công tác.
Trước đó, sáng ngày 11 tháng 4, một tài khoản mạng xã hội Facebook đăng tải hai đoạn clip với tiêu đề.
Đà Nẵng chấn động, thầy giáo làm gì đó học sinh tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Thiện Thuật.
Trong đoạn clip dài 1 phút 44 giây, người đàn ông đứng đối mặt lớn tiếng hỏi hai học sinh nữ liên quan đến một vụ đánh nhau.
Chưa dừng lại, người đàn ông này còn có những hành động không chuẩn mực như túm cổ áo nữ sinh kéo ra xa rồi đẩy ép học sinh vào sát tường.
Áp sát mặt vào học sinh nói điều gì đó.
Clip cũng ghi lại cảnh người đàn ông có hành động vuốt tóc, đánh vào tay học sinh, liên tục lớn tiếng.
Clip đăng tải thu hút nhiều bình luận, trong đó thể hiện sự không đồng ý với thái độ, cách hành xử của người đàn ông với các nữ sinh.
Thưa quý vị, liên quan đến việc một quân nhân gây tai nạn khiến nữ sinh tử vong.
Ngày 11 tháng 4, Tòa án quân sự quân khu 5 tại thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với Hoàng Văn Minh.
Tuổi, cựu thiếu tá thuộc Trung đoàn 937 về tội vi phạm các quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, sáng ngày 28 tháng 6 năm 2022, ông Minh lái ô tô 7 chỗ chở một số người trong gia đình.
Trong đó có bà Huỳnh Thị Kim Hằng, vợ ông Minh, và ông Phạm Văn Võ, chồng người dì ruột của ông Minh.
Đi trên đường 16 tháng 4, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Trong khi lưu thông, xe ông Minh đã tông vào xe máy chạy cùng chiều của em Hồ Hoàng Anh, 18 tuổi.
Đang trên đường đi lấy giấy báo thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cú va mạnh khiến nữ sinh bị hất văng vào cột điện tử vong.
Xuống xe kiểm tra, ông Minh thấy nữ sinh bị thương liền đưa đi cấp cứu.
Đáng nói là sau đó ông Minh nhờ ông Võ nhận giúp là người lái xe.
Làm việc với cơ quan công an, ông Võ nhận là người lái ô tô gây tai nạn và có bà Huỳnh Thị Kim Hằng xác nhận điều này.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, cơ quan chức năng xác định ông Minh mới là người lái xe gây tai nạn.
Sau khi vào cuộc, cơ quan chức năng xác định Hoàng Văn Minh trong khi điều khiển ô tô đã sử dụng điện thoại.
Thiếu tập trung quan sát, không đảm bảo an toàn trong quá trình chuyển hướng để xảy ra va chạm với xe máy của cháu Hoàng Anh.
Khiến nạn nhân tử vong.
Còn ông Võ và bà Hằng khai báo gian dối.
Tháng 12 năm 2023, Tòa án quân sự khu vực 2 quân khu 5 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đưa vụ án ra xét xử.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt Hoàng Văn Minh 14 tháng tù, buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 254 triệu đồng.
Sau đó, bị cáo Hoàng Văn Minh có đơn kháng cáo, trong đó có nội dung xin giảm án và xin hưởng án treo.
Đại diện của bị hại cũng có đơn kháng cáo, cho rằng bản án sơ thẩm đánh giá không đúng tính chất, mức độ hậu quả hành vi phạm tội của bị cáo.
Chưa mang tính chất răn đe. Bên cạnh đó, mức bồi thường thiệt hại dân sự không phù hợp.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 11 tháng 4, bị cáo Minh có đơn trình bày xin được thỏa thuận.
Dân sự, hội đồng xét xử đã công bố nội dung đơn, đồng thời tạo điều kiện để hai bên thỏa thuận.
Tuy nhiên, phía bị hại không chấp nhận.
Bị cáo Minh bày tỏ sự ăn năn hối hận, thừa nhận lỗi chính gây ra vụ tai nạn là do bản thân bất cẩn, thiếu quan sát.
Bị cáo nhiều lần cúi đầu xin lỗi gia đình bị hại.
Phía đại diện gia đình bị hại vẫn giữ nguyên nội dung kháng cáo, đề nghị tăng hình phạt đối với bị cáo Minh, tăng số tiền bồi thường.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, hội đồng xét xử xét thấy, tại phiên tòa hôm nay, bị cáo không cung cấp thêm được tài liệu chứng cứ nào mới.
Do đó, không có cơ sở để xem xét áp dụng giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Mức án mà cấp sơ thẩm tuyên là đúng người đúng tội, đúng pháp luật.
Vì vậy, hội đồng xét xử bác đơn kháng cáo của bị cáo, tuyên giữ nguyên mức hình phạt 14 tháng tù.
Đồng thời, hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo, tăng hình phạt đối với bị cáo của đại diện bị hại.
Sửa một phần nội dung bản án sơ thẩm, tăng mức bồi thường cho đại diện bị hại với số tiền 306 triệu đồng.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã có văn bản chỉ đạo công an huyện.
Xác minh xử lý nghiêm hành vi của nhóm thanh niên đi xe máy chở bà không đội mũ bảo hiểm và lạng lách đánh võng trên đường.
Hành vi của nhóm thanh niên trên gây mất trật tự an ninh, an toàn giao thông và nguy hiểm cho người đi đường, thách thức pháp luật.
Trước đó vào tối ngày 10 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh 9 thanh niên nam nữ đi trên 3 xe máy.
Mỗi xe chở 3 người, nhưng những người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm, lưu thông trên tuyến đường Trần Hưng Đạo, thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Theo hình ảnh từ đoạn clip, khi lưu thông đến gần ngã tư, thấy có xe phía trước chạy ngang qua đường.
Thì một thanh niên trong nhóm cho xe vượt lên rồi lạng lách đánh võng.
Đặc biệt trong quá trình lưu thông, nhóm thanh niên này còn liên tục cười đùa, giễu cợt và dàn hàng ba chiếm lối đi của xe ô tô.
Khiến những người tài xế phương tiện đi sau phải chạy dè chừng.
Đoạn clip sau đó được người dân đưa lên mạng xã hội Facebook, thu hút hàng trăm lượt tương tác bình luận.
Nhiều người bày tỏ bức xúc trước hành động gây mất an toàn giao thông của nhóm nam nữ này và đề nghị cơ quan chức năng xử lý.
Trước đó tại Quảng Ninh cũng đã xảy ra một vụ việc một xe máy kẹp ba đi trên đường xảy ra va chạm nghiêm trọng với xe tải.
Theo hình ảnh được camera an ninh ghi lại cho thấy, vào khoảng 14 h 47 phút ngày 24 tháng 12.
Tại một ngã tư, khi chiếc xe tải từ từ di chuyển qua đường, lúc này từ phía đường giao cắt.
Một xe máy chạy với tốc độ cao bất ngờ lao tới, đâm thẳng vào đuôi xe tải.
Va chạm mạnh khiến cho người ngồi trên xe máy ngã văng xuống đường, chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Chứng kiến vụ việc, người dân gần đó đã ngay lập tức báo cho lực lượng chức năng hỗ trợ đưa người bị nạn tới bệnh viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu xác định tài xế điều khiển xe tải là anh NVN sinh năm 1977, trú tại xã Sông Khoai.
Chiếc xe máy thời điểm gặp nạn chở theo ba người, hậu quả khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Quảng Yên tiếp tục điều tra làm rõ.
Là đường đơn trong ngắn hạn và đường đôi trong dài hạn.
Bề rộng đường dây theo khổ tiêu chuẩn là 1.435 mm.
Đề xuất cung đường sắt này sẽ chạy chung tàu khách và tàu hàng với tốc độ 160 km/h, chưa đạt chuẩn đường sắt tốc độ cao.
Về tốc độ chạy tàu, tuyến đường này chạy chung tàu khách và tàu hàng nên sẽ bị khống chế về vận tốc.
Bên cạnh đó, tuyến đường bộ cao tốc chạy song song đã đáp ứng giải tốc độ từ 80 đến 120 km/h.
Hiện thời gian đi đường cao tốc từ Lào Cai đến Quảng Ninh mất khoảng 6 giờ.
Để nâng cao lợi thế cạnh tranh, thời gian đi bằng đường sắt sẽ phải rút xuống khoảng 4 đến 5 giờ.
Tư vấn kiến nghị vận tốc thiết kế của tuyến đường là 160 km/h.
Có thiết kế dự phòng cho việc nâng tốc độ lên 200 km/h trong tương lai.
Đây sẽ là đường sắt chính, kết nối các khu kinh tế và khu công nghiệp lớn.
Cảng biển lớn, đồng thời liên vận sang Trung Quốc theo chiến lược.
Hai hành lang một vành đai của Việt Nam và sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc Việt Nam.
Với vị thế đó, tuyến đường này sẽ thu hút một lượng vận tải hàng hóa và hành khách lớn.
Vì vậy, tư vấn kiến nghị lựa chọn giải pháp điện khí hóa tuyến đường.
Và áp dụng sức kéo điện ngay từ giai đoạn đầu.
Có khối lượng vận tải dự báo trong ngắn hạn năm 2040 là 11 triệu khách trên một năm.
Đôi tàu khách trên một ngày đêm và 7,28 triệu tấn hàng trên một năm.
7 đôi tàu hàng trên một ngày đêm.
Trong dài hạn, năm 2050, 14,6 triệu khách trên một năm, 20 đôi tàu khách trên một ngày đêm.
Và 16,05 triệu tấn hàng trên một năm, 16 đôi tàu hàng trên một ngày đêm.
Tư vấn nghiêng về phương án tách riêng đường cũ khổ 1.000 mm.
Với đường mới khổ 1435 mm để tránh tồn tại, nhược điểm khi lồng hai khổ đường với nhau.
Đảm bảo sự phát triển ổn định lâu dài cho tuyến đường.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 11 tháng 4, đội cảnh sát đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tiến hành lập hồ sơ xử lý hai đối tượng gồm LDP 38 tuổi và NHD 33 tuổi.
Cùng ngụ ở xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa về hành vi đổ thuốc trừ sâu xuống.
Đồng Nai để đánh bắt hải sản.
Trước đó, rạng sáng ngày 10 tháng 4, lực lượng đội cảnh sát đường thủy.
Đang tuần tra trên tuyến sông Đồng Nai, khi đến khu vực Vàm Cái Sứt.
Thuộc xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Thì phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng LDP và NHD.
Đang thực hiện hành vi vớt tôm, cá nghi bị nhiễm thuốc trừ sâu.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng B đã vứt bỏ vỏ chai thuốc trừ sâu.
Nhãn hiệu Sanpen Alpha xuống sông Đồng Nai để phi tang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị lực lượng công an kịp thời bắt giữ.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Nguyễn Phạm Trọng Nghĩa, 50 tuổi.
Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng khởi tố bị can Trần Thạnh Nam, 46 tuổi.
Ở đường Thành Thái, phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Là Phó trưởng phòng Quản lý Tài nguyên và Môi trường, Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất.
và các cục công nghiệp tỉnh Quảng Ngãi về hành vi đưa hối lộ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Trưa ngày 11 tháng 4, dưới chân cầu Phú Mỹ, phường Thành Mỹ Lợi, thành phố Thủ Đức.
thành phố Hồ Chí Minh xảy ra va chạm giao thông.
Sự việc xảy ra vào lúc 12 giờ 15 phút. Theo đó, xe tải cầu chạy qua đường cầu Phú Mỹ.
Hướng quận 7 đi thành phố Thủ Đức.
Khi đang đổ dốc cầu thì xe này mất thắng, dẫn tới sự việc trên.
Hậu quả, đầu xe tải dính chặt vào phần hông phía sau container.
Tài xế và phụ xe bị thương, nhớt và xăng trong xe tải cầu tràn xuống đường.
Lực lượng chức năng thành phố Thủ Đức cùng đội cảnh sát giao thông Cát Lái.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó đến hiện trường đưa tài xế ra khỏi cabin.
Để đi cấp cứu, đồng thời dùng cát giải lên khu vực nhớt bị đổ xuống đường.
Để tránh trơn trượt cho các phương tiện.
Vừa qua, Tổ chức Động vật châu Á đã thực hiện cứu hộ thành công 3 cá thể gấu ngựa.
Từ một hộ gia đình ở xã Phụng Thượng, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Ba gấu ngựa có nguồn gốc hợp pháp được gia đình chủ nuôi ở Phụng Thượng.
Tự nguyện chuyển giao vì mục đích nhân đạo.
Cả ba gấu ngựa đều được nuôi lâu năm, gắn chip quản lý và có hồ sơ đầy đủ theo dõi theo đúng quy định.
Cả ba gấu nhanh chóng được các chuyên gia cứu hộ dụ sang lồng vận chuyển.
Và di chuyển cùng ngày về vườn quốc gia Bạch Mã.
Cứ 2 đến 3 tiếng đi trên đường, nhân viên chăm sóc sẽ kiểm tra và tiếp nước.
Lá chuối và cho gấu ăn để đảm bảo sức khỏe tốt cho gấu.
Trong hành trình gần 800 cây số di chuyển đường bộ.
Chi cục Kiểm lâm thành phố Hà Nội, hạt kiểm lâm số 5 đồng hành hỗ trợ mọi thủ tục bàn giao.
Và phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Động vật châu Á trong công tác cứu hộ gấu.
Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa hiện lưu giữ khá nhiều hiện vật.
Ghi dấu những đóng góp của quân và dân Thanh Hóa cho chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử.
Cách đây 70 năm, cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc Việt Nam kết thúc thắng lợi.
Bằng chiến thắng Điện Biên Phủ, một pháo đài bất khả xâm phạm.
Một tập đoàn cứ điểm mạnh nhất của thực dân Pháp ở Đông Dương.
Trong suốt 9 năm kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược.
Quân và dân Thanh Hóa vừa chiến đấu, vừa phục vụ chiến đấu.
Chi viện sức người sức của cho các mặt trận, các chiến trường.
Đóng góp xứng đáng vào thắng lợi chung của dân tộc Việt Nam.
Tính từ đầu năm 1951, khi bộ đội ta mở chiến dịch Trung Du cho tới chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thanh Hóa đã huy động và vận chuyển đáp ứng tới 70% nhu cầu vật chất cần thiết cho các chiến dịch.
Tính riêng về lực lượng, Thanh Hóa đã động viên được 56.792 thanh niên tòng quân.
Bổ sung cho các chiến trường.
Trong đó, chiến dịch Điện Biên Phủ lịch sử đánh dấu sự đóng góp lớn nhất.
Của hậu phương Thanh Hóa.
Trong toàn chiến dịch, tỉnh Thanh Hóa đã đóng góp 30% người trong độ tuổi lao động tham gia dân công.
Với tổng số dân công lên tới 178.924 người và 27 triệu ngày công.
Năm trăm xe đạp thồ được huy động với gần 16.000 lượt vận chuyển.
126 chiếc thuyền, đặc biệt có cả 31 chiếc ô tô, 180 xe bò, 42 ngựa, 3 thớt voi.
Thanh Hóa đã vận chuyển ra mặt trận Điện Biên 9.000 tấn gạo.
Chiếm 56%, 450 tấn cá khô, 2.000 con lợn, 1.300 con bò, 250.000 quả trứng.
150 tấn đậu, 20.000 chai, lọ nước mắm cùng hàng trăm tấn rau các loại.
Chiếm 40% số thực phẩm sử dụng trong chiến dịch.
Hiện nay, Bảo tàng tỉnh Thanh Hóa còn lưu giữ khá nhiều hiện vật đóng vai trò quan trọng.
Và đã trở thành biểu tượng đẹp trong cuộc kháng chiến chống Pháp của nhân dân Việt Nam nói chung.
Quân và dân Thanh Hóa nói riêng. Đặc.

và đã trở thành biểu tượng đẹp trong cuộc kháng chiến chống pháp của nhân dân việt nam nói riêng
Được lần lượt cùng nhau thưởng thức rượu cần. Lễ cúng cầu mưa là nghi lễ truyền thống của dân tộc Ba Na và các dân tộc khác ở Tây Nguyên.
Thường được tổ chức trước khi bắt đầu vụ lúa rẫy trong năm, cầu mưa thuận gió hòa.
Ít sâu bệnh hại, mùa màng tươi tốt. Đây cũng là dịp bà con ở các buôn làng có dịp chung vui.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Đoa, việc tổ chức phục dựng lễ cúng cầu mưa ở làng Hờ Náp.
Là một phần trong đề án bảo tồn và phát huy giá trị bản sắc văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Theo tinh thần nghị quyết số 33 NQTVK ngày 9 tháng 6 năm 2014 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa, con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Việc phục hồi, phát huy các nghi lễ truyền thống còn nhằm thắt chặt tình đoàn kết gắn bó trong cộng đồng.
Góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội ở các buôn làng.
Giá điện hai thành phần gồm giá công suất và điện năng.
Người sử dụng điện sẽ phải trả phí cố định hàng tháng.
Giống như phí thuê bao cước điện thoại.
Liệu khi áp dụng, tiền điện phải trả hàng tháng có giảm?
Tại tọa đàm cung ứng điện cao điểm mùa khô tổ chức mới đây.
Ông Võ Quang Lâm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Cho biết tập đoàn này đang báo cáo Bộ Công Thương để sớm thí điểm các cơ chế giá điện hai thành phần trong năm nay.
Trước khi triển khai diện rộng từ năm 2025.
Tháng 1 năm 2024, Bộ Công Thương đã có văn bản gửi Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Yêu cầu khẩn trương xây dựng cơ chế giá điện hai thành phần, gồm giá công suất và giá điện năng.
Đồng thời xây dựng lộ trình, đề xuất đối tượng khách hàng áp dụng giá bán điện hai thành phần này.
Hệ thống giá điện hai thành phần là giá điện công suất chủ yếu bù đắp cho chi phí cố định của nhà máy.
Còn giá điện năng chủ yếu bù đắp chi phí biến đổi.
Với việc áp dụng thêm thành phần giá công suất sẽ khuyến khích khách hàng sử dụng điện hiệu quả.
Góp phần nâng cao hệ số phụ tải điện và tiết kiệm được tiền điện.
Đồng thời giúp giảm việc đầu tư công suất nguồn và mở rộng lưới điện, giảm chi phí tránh được.
Đáp ứng nhu cầu điện cho khách hàng và thu hồi được chi phí đầu tư đối với khách hàng đăng ký công suất lớn.
Nhưng sử dụng ít hơn so với mức công suất đã đăng ký.
Ông Nguyễn Minh Đức, Ban pháp chế Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cho biết.
Cơ chế này khá giống với giá cước điện thoại cố định, tức là sẽ có một số tiền phải trả cố định dù không nghe gọi, là tiền thuê bao hàng tháng hay giá công suất.
Phần thứ hai tính đến dung lượng nghe gọi, tương tự với điện là lượng điện năng tiêu thụ, gọi là giá điện năng.
Cơ chế này công bằng hơn bởi nó phản ánh chính xác chi phí phải bỏ ra để phục vụ mỗi khách hàng là chi phí đường dây, trạm biến áp và chi phí điện năng.
Chuyên gia cho rằng tác động đầu tiên của cơ chế giá điện hai thành phần là giảm việc bù chéo giữa các khách hàng.
Cùng đó, cơ chế này cũng tránh các khách hàng đăng ký công suất lớn nhưng không dùng.
Ngoài ra, việc điều chỉnh giá sẽ linh hoạt hơn do tách bạch được hai thành phần.
Trong đó giá điện năng biến đổi lớn, trong khi chi phí đầu tư thay đổi chậm hơn.
Với hộ sinh hoạt, nếu áp dụng cơ chế này, tiền điện cũng sẽ được tính toán khác nhau.
Ví dụ, hai hộ tiêu dùng điện cùng tiêu thụ sản lượng 20 kW trên một ngày.
Nhưng nếu đăng ký công suất khác nhau thì chi phí tiêu thụ điện sẽ khác.
Đây là điểm khác biệt.
Thay vì phải trả một hóa đơn giống như hiện nay, người sử dụng công suất như nhau.
Nhưng thời gian sử dụng điện 24 trên 24 giờ sẽ có mức giá khác với người chỉ sử dụng điện từ 3 đến 5 giờ.
Vì hai giá sẽ khác nhau.
Vì vậy, khi đưa giá công suất vào, buộc khách hàng sử dụng điện cân nhắc đăng ký mức công suất tiêu thụ cho phù hợp.
Việc này tránh tình trạng hiện nay là lắp đặt công suất lớn nhưng thực tế sử dụng điện không theo kịp.
Sẽ khiến cho ngành điện lỗ và lãng phí đầu tư.
Chuyên gia kinh tế, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long đề xuất cần nghiên cứu triển khai áp dụng thí điểm.
Giá bán điện hai thành phần, có cơ chế ưu đãi, giảm giá để khuyến khích các khách hàng sử dụng giá điện hai thành phần.
Đối với ngành điện, việc quy định giá điện hai thành phần giúp giảm được chi phí đầu tư hệ thống điện.
Khi các hộ sử dụng điện ổn định, phụ tải ở mọi thời điểm sẽ ổn định ở mức thấp, không tăng cao công suất vào giờ cao điểm.
Đối với khách hàng sử dụng điện, giá điện hai thành phần giúp giảm giá mua điện bằng cách tăng thời gian sử dụng điện.
Giá điện theo công suất khuyến khích việc tiết kiệm công suất mà không tính đến việc tiết kiệm điện năng.
Giá điện theo điện năng, khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm, điện năng tiêu thụ mà không đến tính lượng công suất liên quan.
Giá điện hai thành phần có được ưu điểm và khắc phục được những nhược điểm của mỗi loại giá nêu trên.
Góp phần làm cho hệ thống điện phát huy hiệu quả sử dụng, mang lại lợi ích cho cả khách hàng sử dụng và ngành điện.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Hoạch, Hội đồng Khoa học Năng lượng Việt Nam cho biết.
Trên thế giới, việc tính giá điện hai thành phần đã được nhiều nước thực hiện.
Gồm giá công suất tính theo kW và giá điện năng tính theo kWh.
Phần lớn áp dụng cho các khách hàng sử dụng điện cho mục đích sản xuất, kinh doanh.
Và có một số nơi áp dụng cho cả điện sinh hoạt.
Theo tiến sĩ Nguyễn Huy Hoạch.
Trong bối cảnh các công ty điện lực đã áp dụng công tơ điện tử, đặc biệt là khách hàng sử dụng điện cho mục đích sản xuất kinh doanh.
Việc triển khai giá bán điện theo công suất và điện năng là cần thiết.
Nhằm đảm bảo giá điện phản ánh đúng, đủ chi phí.
Tuy nhiên, ông Hoạch cho rằng chưa thể đánh giá chính xác việc áp dụng cơ chế giá điện hai thành phần này.
Sẽ khiến cho giá điện thực tế phải chi trả tăng hay giảm.
Chỉ có một điều chắc chắn rằng là việc cấp điện sẽ luôn ổn định.